Mặc dù chưa đến mùa hoa sữa, tuy nhiên thì hạt và quả của loại cây này những ngày qua đang không chỉ gây ảnh hưởng cho người tham gia giao thông.
Mà còn tạo ra nhiều phiền phức đến sinh hoạt của các hộ gia đình sinh sống trên các tuyến phố có trồng nhiều cây hoa sữa.
Với đặc tính tự phát tán, hạt hoa sữa có lớp lông mỏng bao phủ mà khi khô đi thường tạo thành bụi.
Chúng bay đầy trên đường gây ảnh hưởng tầm nhìn, sự tập trung cho người tham gia giao thông.
Thậm chí tại những ngôi nhà ở các tuyến phố trồng nhiều loại cây này, chúng có thể bám vào bất cứ đâu như rèm cửa, bàn ghế, sàn nhà, trên quần áo và thậm chí là cả trên giường chiếu. Dãy phố nhà mình thì là dãy phố mà có rất nhiều hoa sữa, mà nhà mình lại ở mặt đường ấy, thế nên là cứ khi mà mở cửa ra thì sau một thời gian là trong nhà vật dụng lại đầy bám đầy những cái hạt hoa sữa này, thì mình cũng có quét mà nhưng mà cứ 1-2 ngày.
Bất tiện trong những cái sinh hoạt thường ngày của gia đình. Nhiều khi khách người ta đứng, người ta đang mua hàng, người ta giật mình chả biết là cái đấy là cái gì cả. Thế xong giải thích cho người ta là à đấy là cái hoa sữa đấy, thì người ta bảo là ôi giời, cái hoa sữa này kinh lắm, lúc mà ra hoa thì mùi thì rất là hắc, còn bây giờ thì nó cứ bay loạn cả nhà mà quét thì rõ là khó quét. Trước đó, người dân Hà Nội cũng từng than phiền bởi mùi hoa sữa gây khó chịu và ảnh hưởng đến đường hô hấp của một bộ phận người dân.
Mặc dù chưa có thông tin cụ thể về ảnh hưởng của hạt cây hoa sữa đến sức khỏe con người.
Nhưng rõ ràng việc trồng quá nhiều cây hoa sữa tập trung trên một số tuyến phố của thủ đô đã phần nào ảnh hưởng đến đời sống sinh hoạt của người dân.